Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Châu Quốc Cường.
Tuổi, ngụ tại phường 11 quận Gò Vấp, tp hcm để tiếp tục điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào chiều ngày 18 tháng 12, tại khu phố 3 phường Quyết Thắng, thành phố Biên Hòa.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp Biên Hòa đã bắt quả tang Châu Quốc Cường.
Đang có hành vi tàn trự trái phép chất ma túy tổng hợp loại 100 viên hình nén và 11 gói tinh thể màu trắng.
Làm việc với cơ quan công an, đối tượng Cường khai nhận toàn bộ số viên nén và gói tinh thể màu trắng nói trên.
Đều là ma túy tổng hợp thuốc lắc và hàng khay.
Qua điều tra, Cường khai nhận để có tiền sử dụng ma túy, khoảng 13 h ngày 17 tháng 12.
Cường điều khiển xe mô tô bị kiểm soát 59 S1 45507 đến khu vực đường Phan Văn Trị.
Phường 11 quận Gò Vấp, tp hcm mua 100 viên thuốc lắc và một gói hàng khay với giá 20 triệu đồng.
Của một người đàn ông chưa rõ lai lịch đưa về Đồng Nai, mục đích là để sử dụng và bán kiếm lời.
Tuy nhiên, khi đối tượng Cường đang tàn trữ số ma túy nói trên.
Thì bị công an thành phố Biên Hòa phát hiện bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra và làm rõ để xử lý theo pháp luật.